Cách đây ít phút thì toàn bộ thi thể của 13 nạn nhân trong vụ sạt lở đã được tìm thấy.
Và tất cả 12, 13 thi thể nạn nhân đã được xác định danh tính.
Tại hiện trường với gần 2 triệu mét khối đất vùi lấp toàn bộ tiểu khu 60.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã khoanh vùng vị trí trọng điểm.
Chạy đua với thời gian để tìm kiếm các nạn nhân tại vị trí nhà kiểm lâm.
Cùng với đó, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng đã phối hợp với quân đội, y tế, vệ sinh.
Thi thể để chuyển về bệnh viện Quân y 268.
Dự kiến lễ truy điệu cán bộ chiến sĩ sẽ được tổ chức chung.
Tại nhà tang lễ 268 tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tin liên quan tới áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 13 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 14,1 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 600 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Từ 40 đến 50 km.
Một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 16 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 14,8 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Từ 50 đến 60 km một giờ.
Giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 13,5 đến 17 độ vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 111,5 đến 119,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Theo thông tin tại cuộc họp ứng phó với hoàn lưu bão số 7.
Và áp thấp nhiệt đới diễn ra vào sáng hôm nay.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Trong những ngày qua, tại nước ta liên tục xảy ra.
Những hình thái thời tiết dị thường chưa từng xảy ra.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và của.
Đặc biệt từ 13 h ngày 15 tháng 10 đến 13 h ngày 16 tháng 10.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Và có khả năng mạnh lên thành bão số.
Trong 10 ngày qua, từ ngày mùng 5 tháng 10 đến nay.
Miền Trung đã liên tục hứng chịu thiên tai dị thường.
Chưa bao giờ xảy ra trong khoảng thời gian ngắn, dồn dập.
Tập trung vào địa bàn trọng điểm dễ bị tổn thương của cả nước.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng cho biết.
Mưa lớn trên diện rộng, hoàn lưu của bão số 7.
Đã gây nhiều hình thái thiên tai tiêu cực.
Khiến 40 người thiệt mạng.
Trong đó Quảng Trị là 12, Thừa Thiên Huế 8, Quảng Nam 9.
Thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.